Thường trực Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Và một số nội dung về việc triển khai thực hiện nghị quyết số 115 của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Các kế hoạch phải gắn bó chặt chẽ với nhau và gắn với quy hoạch phát triển thành phố.
Bảo đảm triển khai kịp thời, đầy đủ các công trình dự án và thực hiện các nhiệm vụ củng cố.
Phát triển hệ thống an sinh xã hội, giải quyết kịp thời hiệu quả các vấn đề dân sinh bức xúc.
Như cấp nước, thoát nước, xử lý ô nhiễm môi trường, ủn tắc giao thông.
Đặc biệt phải vận dụng tối đa các cơ chế chính sách, nhất là những cơ chế chính sách mới.
Đã được Trung ương cho phép như giải phóng mặt bằng theo cơ chế rút gọn.
Hay ứng trước từ nguồn dự trữ tài chính.